Theo Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống COVID-19, tính tới 18 giờ chiều nay, Việt Nam chỉ ghi nhận thêm một bệnh nhân dương tính với COVID-19.
Đây là bệnh nhân số 226, bệnh nhân là nữ, 36 tuổi, trú tại Thường Tín, Hà Nội.
Bệnh nhân được xác định có đến Bệnh viện Bạch Mai từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 3.
Ngày 12 tháng 4, bệnh nhân được lấy mẫu bệnh phẩm và cho kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 vào ngày 14 tháng 4.
Hiện bệnh nhân đang được cách ly điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.